Sau một thời gian điều tra theo dõi, Cục Cảnh sát phòng chống buôn lậu phối hợp với Công an quận 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ kiểm tra kho hàng tại bãi xe Trung Bảo 2, đường Hưng Long, quận 10, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại đây có hơn 400 máy lạnh.
Máy giặt, tủ lạnh của các thương hiệu nổi tiếng đang được cất giấu trong kho, tất cả đều đã qua sử dụng.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ kho hàng không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Giấy tờ chứng minh nguồn gốc lô hàng.
Theo cơ quan chức năng, toàn bộ lô hàng điện máy đã qua sử dụng này được tập kết tại kho Trung Bảo 2.
Từ cuối năm 2015 đến nay với thủ đoạn nhập về rồi cất dấu tinh vi.
Hiện cơ quan chức năng đã niêm phong toàn bộ kho hàng để tiếp tục điều tra làm rõ.